Hòa chung với không khí chào đón năm mới ở các thủ đô trên thế giới.
Thì vào tối nay tại thủ đô Hà Nội đang diễn ra nhiều chương trình nghệ thuật đặc sắc phục vụ cho người dân.
Qua mỗi năm, chương trình luôn không ngừng tiên phong và biến tấu những gia vị âm nhạc thời thượng một cách ấn tượng và phá cách.
Là phiên bản sáng tạo đầy mới mẻ dành cho khán giả.
Trong những khoảnh khắc này, âm nhạc đã trở thành ngôn ngữ chung.
Khi hàng nghìn người cùng chạm đến tương lai, không chỉ bằng bàn tay, bằng tinh thần và trái tim của mình.
Năm mới 2017 mở ra trong những giai điệu EDM thời thượng.
Trong nhịp đập sôi động của những partygoer đang hừng hực vì phấn khích.
Chương trình ghi dấu ấn bởi những bản sắc tinh túy là bùng nổ, sôi động và cuồng nhiệt.
Countdown đã trở thành một sự kiện được nhiều người lựa chọn là cách bắt đầu một năm đầy thành công và dâng trào hứng khởi.